Suta Soma 2, cách khách sạn khoảng 50 km. Tuy nhiên do quãng đường dài có thể mất đến 2 tiếng di chuyển mỗi lượt. Bởi vậy, huấn luyện viên Park Hang-seo đã quyết định không tập ở sân này mà thông qua các mối quan hệ, ông đã mượn được sân tập của công ty Samsung có trụ sở tại Cikarang.
Tuy nhiên, chất lượng mặt sân không được đảm bảo. Mặc dù đã rất cố gắng gấp rút tu sửa mặt sân và thể hiện thiện chí hỗ trợ hết sức cho đội tuyển Olympic Việt Nam, nhưng do thời gian có hạn nên sân bóng của Samsung vẫn chưa thể sẵn sàng cho buổi tập của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
May mắn là vẫn còn một sân cỏ nhân tạo mini nằm kế bên, nên ông thầy người Hàn Quốc đã cho các cầu thủ khởi động và rèn thêm một chút về chiến thuật.
Như vậy, đội tuyển Olympic Việt Nam vẫn chưa có buổi tập chính thức nào.
Kể từ khi sang Indonesia. Chuyển sang những thông tin của bóng đá châu Âu.
Theo báo chí Anh đưa tin, cầu thủ người Pháp Bakayoko đã có mặt ở Italia để chuẩn bị ký hợp đồng với đội bóng thành Milan.
Sau khi có mặt tại đây, cầu thủ của Chelsea sẽ di chuyển tới đại bản doanh của AC Milan để chuẩn bị kiểm tra y tế trước khi chính thức là người của đội chủ sân San Siro.
Được biết, AC Milan sẽ mượn Bakayoko một mùa với mức phí 5 triệu euro.
Sau đó, họ sẽ mua đứt tiền vệ người Pháp vào cuối mùa giải 2018-2019 với mức phí 35 triệu euro.
Thương vụ này nhiều khả năng sẽ được công bố trong ngày hôm nay.
Hôm qua, câu lạc bộ Leicester City xác nhận tiền đạo Ulloa đã gia nhập đội bóng Mexico Pachuca theo một bản hợp đồng dài hạn.
Cầu thủ 32 tuổi người Argentina rời sân vận động King Power sau 4 mùa giải gắn bó.
Với dấu ấn là người đóng vai trò quan trọng trong một số khoảnh khắc huy hoàng và đáng nhớ của các nhà vô địch Premier League năm 2016.
Ulloa gia nhập bầy cáo từ Brighton vào mùa hè năm 2014 và kết thúc mùa giải đầu tiên với tư cách là cầu thủ ghi bàn hàng đầu cho câu lạc bộ với 13 bàn thắng.
Tổng cộng, anh đã ghi được 20 bàn trong 101 lần ra sân cho Leicester City.
Câu lạc bộ Real Madrid sẽ có trận.
Siêu cúp châu Âu gặp đại diện cùng thành phố Atletico Madrid vào thứ Năm tuần này trên sân Le Coq Arena ở Tallinn.
Tuy nhiên, theo báo cáo y tế mới nhất được đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha công bố, hậu vệ Alvaro Odriozola sẽ không thể góp mặt trong trận đấu sắp tới do gặp phải chấn thương bắp đùi.
Chấn thương kể trên cũng là nguyên nhân chính khiến Odriozola vắng mặt trong trận giao hữu với AC Milan vào cuối tuần qua.
Dự kiến tân binh 22 tuổi này có thể trở lại vào vòng đấu.
Thứ hai của La Liga khi Kền Kền Trắng gặp Girona.
Sau màn trình diễn ấn tượng và được bầu là cầu thủ xuất sắc nhất FIFA World Cup 2018, tiền vệ Luka Modric đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía câu lạc bộ Inter Milan.
Tuy nhiên, sau khi đã để mất Ronaldo, Chủ tịch Florentino Perez nhanh chóng từ chối đề nghị từ phía đại diện của Serie A khi hợp đồng của Modric còn tới năm 2000.
Nhưng tiền vệ người Croatia với sự trợ giúp của người đại diện đã gây sức ép cho Real để được ra đi.
Và trong một chia sẻ mới đây trước báo chí, người đại diện của tiền vệ người Croatia cho hay không sớm thì muộn, Luka Modric cũng sẽ sang Serie A chơi bóng.
Cầu thủ xuất sắc nhất FIFA World Cup 2018 vừa qua đang nhận lương 8 triệu euro trên mùa trong bản hợp đồng có thời hạn tới năm 2022 tại Bernabeu.
David Alaba đã gặp chấn thương nghiêm trọng sau chiến thắng trước Eintracht Frankfurt của Bayern Munich trong trận chung kết siêu cúp nước Đức diễn ra mới đây.
Ngôi sao người Áo gặp vấn đề sau pha va chạm với cầu thủ của đối phương.
Đã có những tin đồn cho rằng cầu thủ sinh năm 1992 bị đứt dây chằng đầu gối, thậm chí chấn thương gặp phải khiến cầu thủ 26 tuổi phải nghỉ thi đấu vài tháng.
Trước những tin đồn về chấn thương của cầu thủ người Áo, huấn luyện viên Niko Kovac đã phải lên tiếng.
David Alaba chấn thương nhưng không bị tổn thương ở dây chằng.
Đó là xác nhận từ phía tân huấn luyện viên của Bayern Munich.
Hùm Xám sẽ bước vào chiến dịch bảo vệ danh hiệu Bundesliga vào ngày 24 tháng 8 với trận đấu mở màn bằng cuộc đọ sức cùng với Hoffenheim.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.